Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Đặng Văn Tuân, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 4, Bí Trung, phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, cao 1m70 và có sẹo chấm cách 4 cm trên đầu lông.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương là đối tượng Trần Mạnh Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Đoàn Xá 1, phường Hồng Phong, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa.
Có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.